Tâm lý của nữ nhân viên. Nhà sách Nhã Nam nhấn mạnh chúng tôi đã sai trong việc tiếp nhận thông tin không kịp thời và xử lý chưa thỏa đáng. Chúng tôi xin lỗi về sự yếu kém này và sẵn lòng chịu hoàn toàn mọi phí tổn liên quan đến tổn thất về tinh thần và thể chất của chị. Đơn vị này cũng phải xin lỗi toàn bộ các tác giả và các đối tác đã và đang cộng tác với Nhã Nam vì gián tiếp chịu ảnh hưởng từ sự việc.
Xin lỗi toàn thể cán bộ, nhân viên của công ty Nhã Nam vì đã gián tiếp gánh chịu những thông tin tiêu cực, gây hoang mang và mất lòng tin trong thời gian qua do sự xử lý yếu kém của ban giám đốc.
Đại diện Nhã Nam khẳng định phía công ty sẽ cập nhật công khai toàn bộ những thông tin liên quan đến sự việc ngay khi đã được xác minh và làm rõ.
Và sẽ gửi thông cáo chính thức đến cơ quan hữu quan trong trường hợp được đề nghị.
Trước đó, từ ngày 13 ngày 14 tháng 4, vụ ồn ào của ông Nguyễn Nhật Anh, giám đốc công ty cổ phần văn hóa và truyền thông Nhã Nam với nhân viên nữ gây xôn xao mạng xã hội, không riêng nền tảng Facebook.
Tuy nhiên khi đó, người trong cuộc chưa chính thức lên tiếng. Sau bài viết xin lỗi của ông Nguyễn Nhật Anh, nhiều độc giả, tác giả đưa ra quyết định ngưng hợp tác và ủng hộ ấn phẩm của Nhã Nam.
Bài đăng của ông Nguyễn Nhật Anh, giám đốc công ty cổ phần văn hóa và truyền thông Nhã Nam, trên trang Facebook chính thức của nhà sách Nhã Nam vào rạng sáng ngày 18 tháng 4, thu về hơn 20.000 lượt tương tác.
Lý do xin lỗi được đưa ra là ông Nhật Anh có một số hành động thể hiện sự quan tâm, quý mến đối với nữ nhân viên, giám đốc Nhã Nam viết.
Nhưng điều tôi không lường được là vô tình gây rối làm phiền và có thể gây tổn thất với cô ấy.
Tôi cũng muốn xin lỗi đồng nghiệp, bạn bè và các đối tác thân thiết, các độc giả.
Yêu sách Nhã Nam vì đã bị làm phiền bởi rất nhiều tin đồn sai lệch trên mạng về câu chuyện trên.
Từ ngày 13-14 tháng 4, vụ ồn ào của ông Nguyễn Nhật Anh với nhân viên nữ gây xôn xao mạng xã hội, không riêng nền tảng Facebook, tuy nhiên khi đó người trong cuộc chưa chính thức lên tiếng.
Sự việc khiến nhà sách Nhã Nam tổn thất lớn, bị một số tác giả ngừng hợp tác, độc giả tẩy chay.
Tối 17 tháng 4, dịch giả Trần Tiễn Cao Đăng thông báo ngừng hợp tác với Nhã Nam, đề nghị công ty phải lên tiếng về sự việc.
Dịch giả Cao Đăng chia sẻ, là một người cũ của Nhã Nam, ông không bàng quan trước cơn bão dư luận xung quanh cáo buộc quấy rối tình dục liên quan đến lãnh đạo của công ty.
Đây cố nhiên là một cáo buộc nghiêm trọng, nên ông hiểu mọi người trong công ty cũng như đông đảo người đọc, cộng tác viên của công ty đang lâm vào tình trạng hoang mang như thế nào.
Trong tình huống này hơn lúc nào hết, cần những tiếng nói đĩnh đạc, điềm tĩnh, có trách nhiệm, công tâm, cần một sự trả lời, cần một sự đối thoại, một cuộc đối chất, song Nhã Nam hình như không nghĩ vậy.
Ông cho rằng phía Nhã Nam lẽ ra và nhất thiết nên hành động theo một cách khác để cứu vãn uy tín của công ty trước đông đảo người đọc, đối tác, cộng tác viên.
Trước đó vào hôm 16 tháng 4, tác giả Đặng Hoàng Giang cũng thông báo chấm dứt làm việc với đơn vị này. Quyết định được đưa ra không liên quan đến bất đồng về tài chính hay quá trình in ấn phát hành sách giữa ông và Nhã Nam.
Tác giả Hương Đỗ cũng lên tiếng, vậy là sự việc đã được xác nhận dù dưới hình thức biến tấu một cách khó chấp nhận.
Bà xin phép ngừng giới thiệu mọi đầu sách, bao gồm cả sách làm cha mẹ và sách thiếu nhi của Nhã Nam kể từ bây giờ.
Thật tiếc cho một đơn vị phát hành đã từng có nhiều đầu sách ý nghĩa.
Phía dưới các bài đăng Facebook của nhà sách Nhã Nam, nhiều độc giả yêu cầu có sự lên tiếng có trách nhiệm hơn.
Một số người cho rằng giám đốc công ty cổ phần văn hóa và truyền thông Nhã Nam nên đăng bài xin lỗi trên trang cá nhân trước, sau đó phía nhà sách có phát ngôn chính thức về vụ việc.
Công ty cổ phần Văn hóa và Truyền thông Nhã Nam là doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực kinh doanh dịch vụ văn hóa và xuất bản phẩm, có tuổi đời gần 20 năm.
Tác phẩm nổi bật đầu tiên của Nhã Nam là Nhật ký Đặng Thùy Trâm 2005, nhà xuất bản Hội Nhà văn Việt Nam.
Năm 2016, Nhã Nam nhận bằng khen của Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông cho tập thể đạt thành tích xuất sắc phong trào thi đua lĩnh vực xuất bản, in và phát hành.
Sau nhiều ngày im lặng trước một số các thông tin hậu trường về việc một nhân viên nữ làm việc ở công ty sách Nhã Nam xin nghỉ việc.
Giám đốc công ty sách Nhã Nam Nguyễn Nhật Anh thông qua fanpage đăng lời xin lỗi về hành động thể hiện sự quan tâm, quý mến với một nhân viên nữ.
Nguyễn Nhật Anh, giám đốc công ty cổ phần văn hóa và truyền thông Nhã Nam, là nhân vật được nhắc đến trong những thông tin đồn đoán khiến một nhân viên nữ xin nghỉ việc.
Rạng sáng ngày 18 tháng 4, Nguyễn Nhật Anh đăng lời xin lỗi. Tôi đã.